Vào khoảng 12 h 30 phút trưa nay, một vụ hỏa hoạn bất ngờ xảy ra tại một hội trường.
Đang tổ chức tiệc cưới trên địa bàn xã Xuân Sơn, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào thời điểm trên, khoảng 500 khách mời đang dự tiệc chúc mừng đám cưới.
Thì phía bộ phận giàn nhạc xảy ra chập điện.
Ngọn lửa sau đó bùng phát, lan ra khắp sân khấu, nhanh chóng bao trùm toàn bộ hội trường.
Nhận được tin báo, lực lượng dân phòng cùng công an xã Xuân Sơn đã nhanh chóng triển khai phương án chữa cháy.
Đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Châu Đức cũng điều 4 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cảnh sát tới hiện trường.
Đến khoảng 13 h 15 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn khiến một người bị thương nhẹ, ước tính thiệt hại gần 2 tỷ đồng.
Khoảng 15 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại thôn làng có một xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm một cháu bé 3 tuổi tử vong.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện căn nhà của một hộ dân là anh Sùng Xeo Sảnh.
Đang bốc cháy và hô hoán tham gia chữa cháy, đồng thời thông báo với chính quyền địa phương.
Nhận được tin báo, UBND xã Phong Niên đã chỉ đạo thôn và các lực lượng mau chóng tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên do căn nhà xây dựng bằng gỗ, ngọn lửa bùng phát lên nhanh chóng làm sập mái nhà.
Lúc này trong nhà có một cháu bé 3 tuổi đang ngủ trưa.
Hậu quả khiến cháu bé tử vong, toàn bộ căn nhà và đồ đạc đã bị thiêu rụi.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thi thể của cháu bé cũng đã được tìm thấy.
Theo chính quyền địa phương, nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do chập điện.
Được biết bố mẹ cháu đang đi làm ở Bình Dương, cháu ở với ông bà.
Trưa cùng ngày, ông bà đi vắng, chỉ có cháu ngủ trưa ở nhà một mình thì xảy ra sự việc.
Liên quan tới việc chất lượng nước không đảm bảo.
Dẫn đến việc dừng hoạt động trạm cấp nước cục bộ tại khu đô thị Thanh Hà, huyện Thanh Oai.
Ubnd tp Hà Nội đã giao Sở Xây dựng kiểm tra có phương án cấp nước sạch đảm bảo ổn định an toàn cho người dân.
Theo đó, thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo công ty cổ phần nước mặt sông Đuống.
Tiếp tục phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Công ty cổ phần Viwaco điều tiết nguồn cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch sông Hà Đông.
Để điều tiết tối đa nguồn cấp cho khu đô thị Thanh Hà.
Công ty nước sạch Hà Nội tăng nguồn nước ngầm để điều tiết nguồn sông Đuống cho khu đô thị Thanh Hà.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà tăng tối đa công suất cấp nước, đảm bảo cấp nguồn cho thành phố Hà Nội.
Công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà xây dựng các giải pháp khắc phục, đảm bảo cấp nước ổn định cho người dân.
Ubnd huyện Thanh Oai, Ubnd quận Hà Đông tăng cường công tác kiểm tra, giám sát chất lượng nước sạch tại khu đô thị Thanh Hà.
Sở Xây dựng sẽ tiếp tục đôn đốc các đơn vị phối hợp tăng nguồn cung để bổ sung nguồn cấp cho công ty nước sạch Hà Đông.
Điều tiết điều phối cấp về khu đô thị Thanh Hà.
Công ty cổ phần nước mặt sông Đuống triển khai xây dựng trạm tăng áp cục bộ trên đường 70.
Để điều tiết tăng lượng nước cấp cho khu vực Hà Đông và khu đô thị Thanh Hà.
Thành lập chỉ đạo tổ công tác liên ngành kiểm tra việc thực hiện đầu tư xây dựng trạm cấp nước.
Tại khu đô thị Thanh Hà và xử lý vi phạm nếu có.
Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực bản Nậm Màn, xã Hủy 1, huyện Sông Mã, đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Chủ trì phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và công an tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã.
Tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua, trú tại huyện Sông Mã.
Trong bao tải đối tượng mang theo, lực lượng chức năng phát hiện có 12 viên nén trụ hình tròn.
Bước đầu Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an còn lập hồ sơ xử lý Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Thống Nhất bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn ấp 2.
Thì bắt quả tang bốn đối tượng trên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một dĩa nhựa màu trắng, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Linh và Bảo rủ nhau đi hát karaoke.
Sau đó gọi điện cho Trang và Phụng đến hát và sử dụng ma túy.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng Lê Hữu Đạt, trú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ về tội cướp giật tài sản tại một tiệm vàng.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 10, Công an huyện Cam Lộ nhận được tin báo tại tiệm vàng Hoàng Sự.
Ở chợ Ngã Tư Sòng thuộc xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Có một đối tượng đến hỏi mua vàng rồi cầm số lượng lớn vàng bỏ chạy.
Công an huyện Cam Lộ đã huy động các lực lượng vào cuộc điều tra và nhanh chóng xác định được đối tượng là Lê Hữu Đạt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện 10 chỉ vàng với tổng giá trị là 58 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận do thiếu nợ khoản tiền lớn không có khả năng chi trả nên đã gây ra vụ cướp tài sản.
Sau khi Bộ Công Thương ban hành kết luận thanh tra về việc thực hiện các quy định của pháp luật về quản lý và điều hành cung cấp điện.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN và các đơn vị có liên quan đến cung cấp điện.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đã chỉ đạo EVN và các đơn vị liên quan thực hiện kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tập thể cá nhân có liên quan.
Kết quả đã tổ chức kiểm điểm tại 24 đơn vị trong toàn tập đoàn, 85 tập thể, 161 cá nhân có liên quan.
Hiện quá trình kiểm tra xử lý kỷ luật đã cơ bản hoàn tất.
Ủy ban đang tiếp tục phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Chỉ đạo EVN ban hành các quyết định kỷ luật cán bộ và kỷ luật đảng viên.
Theo đó, Ủy ban đề xuất kỷ luật khiển trách đối với ông.
Dương Quang Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên EVN.
Ông Trần Đình Nhân, thành viên Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc EVN.
Ông Ngô Sơn Hải, Phó Tổng Giám đốc EVN và ba lãnh đạo Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Trước đó, trong thời gian từ tháng 5 đến nửa đầu tháng 6 vừa qua.
Đã xảy ra tình trạng gián đoạn cung ứng điện trên diện rộng.
Đặc biệt là ở khu vực miền Bắc, gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân, gây thiệt hại cho nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan.
Một vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ.
Cụ thể, vụ vận chuyển bị phát hiện vào lúc 15 h ngày 20 tháng 10.
Tại khu vực bản Nậm Mằn, xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Bắc.
Chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương.
Và công an tỉnh Sơn La, công an huyện Sông Mã.
Kiểm tra hành chính đối tượng Giàng A Dua trú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Trong bao tải mà đối tượng mang theo, lực lượng chức năng đã phát hiện có 12.000 viên nén hình trụ.
Bước đầu đối tượng Giàng A Dua khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Rõ. Bỏ phóng sự sau vào Lào Cai cháy nhà.
Liên quan tới hai vụ chìm tàu câu mực khiến 13 ngư dân Quảng Nam mất tích ở Trường Sa.
Sau nhiều ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã vẫn chưa phát hiện được thêm ngư dân nào mất tích.
Của hai tàu chìm ở khu vực đảo Song Tử Tây.
Công tác tìm kiếm 13 ngư dân đã kết thúc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết vào lúc 11 giờ 25 phút ngày 22 tháng 10.
Tàu cảnh sát biển 8002 kết thúc tìm kiếm cứu nạn.
Được lệnh di chuyển cứu nạn và chở một ngư dân của tàu cá tỉnh Quảng Ngãi bị tai biến về đất liền.
Đồng thời bàn giao công tác chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường cho tàu KN 471 tiếp tục tìm kiếm.
Lúc 18 giờ, các tàu vùng 4 Hải quân cũng đã kết thúc tìm kiếm 13 ngư dân còn mất tích của hai tàu chìm.
Thưa quý vị, thời gian qua, công tác chống khai thác IUU được tỉnh Quảng Ngãi huy động cả.
Hệ thống chính trị vào cuộc, lực lượng công an và bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đã thực hiện đồng bộ.
Các giải pháp trọng tâm, cấp bách, quản lý tàu thuyền và ngư dân hoạt động khai thác hải sản.
Qua đó làm chuyển biến tích cực việc chấp hành pháp luật của ngư dân.
Các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu đã được khắc phục một cách căn cơ.
Làm chủ con tàu chiều dài trên 15 mét, hành nghề lưới chuồn ở ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa.
Ông Lê Bơn, chủ tàu cá QN.
97731 TS ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi chủ động mua sắm.
Trang bị đầy đủ các thiết bị hàng hải, máy thông tin liên lạc cho con tàu của mình.
Trước khi vươn khơi, ông bật thiết bị giám sát hành trình hoạt động và kiểm tra tín hiệu kết nối.
Với cơ quan chức năng. Quá trình khai thác hải sản trên biển, ông đánh bắt đúng ngành nghề đăng ký.
Không đi sai vùng, lấn tuyến, vượt ranh giới cho phép. Đặc biệt mỗi lần thả lưới buông neo.
Ông ghi chép tỉ mỉ tọa độ, sản lượng khai thác cho từng mẻ lưới. Giờ đi ngang thì cái vốn sót của chúng tôi là để 24 trên 24 từ cái ngày xuất cảng ra miết.
Qua biển mà tới vô là không bao giờ tét một phút một giây nào. Trường hợp có hòa lệ nó có tét tiếng nửa tiếng là do điện đèn nó có sự cố. Ví dụ cái búi dây nó mô ve hay là nó gì có tét tiếng nửa tiếng. Còn qua ra mà tét tầm cả mà hơi tiếng ba tiếng thì chưa chưa bao giờ có. Lồm thì mình ra mình quánh điểm đồ là mình ghi. Anh bỏ cây cà anh quánh là anh phải ghi. Anh ké sang rồi độ đăng bét, độ mấy bét, vị trí nào anh phải ghi hết cho nó chính xác. Hiện nay hầu hết ngư dân trên địa bàn tỉnh hoạt động khai thác hải sản từ tuyến khơi.
Cho đến tuyến lộng đều chấp hành nghiêm các quy định của luật thủy sản và thực hiện đầy đủ.
Các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu về chống khai thác hải sản trái phép.
Không báo cáo và không theo quy định. Bà con rất chủ động trong việc lắp đặt.
Các thiết bị giám sát hành trình, đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Nếu như mà người khai thác đây mà mình vi phạm cái vùng khai thác của IUU đưa ra.
Thì đâu có được xuất khẩu, cho nên là người dân Phú Yên phải chấp hành cái đó.
Mới được sản phẩm cá gù mới được xuất khẩu qua EU.
Lại rút được cái thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đưa ra.
Nghề cá mình mới phát triển lên chứ.
Để có được những kết quả trên, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Công an Quảng Ngãi.
Đã triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định của Trung ương, của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các trạm kiểm soát biên phòng trên địa bàn kết hợp chặt chẽ giữa công tác kiểm tra.
Kiểm soát tàu cá với công tác tuyên truyền, phổ biến quy định của cơ quan chức năng.
Trước lúc ngư dân vươn khơi.
Đối với các cái đơn vị thu mua ấy, thì đơn vị cũng đã tiến hành là cho cam kết là không mua bán.
Trao đổi hàng hóa với các tàu cá hết hạn đăng ký đăng kiểm.
Các tàu cá mà vi phạm khai thác IUU, không bảo đảm các quy định khi khai thác hải sản thì các cái bến cá cũng là tiến hành là cam kết và quy định chấp hành các quy định khi mua bán, trao đổi hàng hóa, đặc biệt là bảo đảm về.
Quảng Ngãi có gần 4.300 tàu cá, chiều dài từ 6 mét trở lên.
Ngư dân hoạt động khắp các ngư trường trong nước, một số tàu nhiều năm không về địa phương.
Nên khó khăn trong công tác tuyên truyền nhắc nhở.
Chủ tàu, thuyền trưởng chấp hành pháp luật khai thác thủy hải sản.
Song bằng quyết tâm chính trị, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi đã nỗ lực quản lý.
Kiểm soát phương tiện và vận động ngư dân tuân thủ pháp luật.
Chung tay cùng ngư dân cả nước gỡ thẻ.